Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã dự lễ ký kết hiệp định giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Chính phủ Hợp chúng quốc Hoa Kỳ về hỗ trợ lẫn nhau trong lĩnh vực hải quan.
Hiệp định được ký sẽ tạo nền tảng pháp lý trong mối quan hệ chính thức và triển khai hợp tác hỗ trợ lẫn nhau giữa hải quan hai nước.
Góp phần làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Việc ký hiệp định là một hoạt động góp phần thực hiện chủ trương cải thiện môi trường kinh doanh và phát triển doanh nghiệp theo tinh thần của nghị quyết số 19 năm 2014 của Chính phủ.
Ngay sau khi hiệp định được ký, cả hai bên Việt Nam và Hoa Kỳ sẽ thực hiện các thủ tục nội bộ để hiệp định có hiệu lực.
Trên cơ sở đó, các bên sẽ trao đổi thống nhất kế hoạch lộ trình cũng như cách thức để triển khai các nội dung đã cam kết tại hiệp định.